Sau sự cố chìm tàu trong cơn bão số 12 vừa qua, đến nay còn 7 tàu chở hàng, trong đó có tàu chở dầu với tổng số lượng dầu đang nằm dưới đáy biển, ước tính 100 tấn dầu diesel và 23 tấn dầu ma rút.
Đây là vụ chìm tàu chưa từng có ở Bình Định. Nếu xảy ra sự cố tràn dầu ở ngay vịnh Quy Nhơn, chắc chắn sẽ là thảm họa.
Cả môi trường sống, hoạt động đánh bắt hải sản, kinh doanh du lịch đều bị đe dọa.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn hàng hải đặc biệt nghiêm trọng này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn tập trung mọi nguồn lực để cứu thuyền viên và ứng phó sự cố tràn dầu từ những tàu bị nạn.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cũng đã đến Bình Định chỉ đạo công tác ứng phó với sự cố tràn dầu đối với các tàu hàng bị chìm.
Bộ trưởng đã yêu cầu việc trục vớt các tàu hàng phải được tiến hành khẩn trương bởi liên quan đến an ninh, an toàn hàng hải và môi trường biển ở khu vực.
Tuy nhiên đến nay, công tác vớt các tàu vẫn chưa có nhiều tiến triển.